Một tuần sau khi Nghị định số 100 của Thủ tướng Chính phủ về quy định xử phạt hành chính.
Trong lĩnh vực giao thông đường bộ và đường sắt có hiệu lực, nhiều nhà hàng, quán ăn kinh doanh.
Về đồ uống có cồn, vắng khách hoặc có khách hàng nhưng cũng rất thưa thớt.
Điều này phần nào thể hiện chuyển biến trong nhận thức của người dân trong việc đã uống rượu bia không lái xe.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Đây là những hình ảnh mới nhất mà nhóm phóng viên của Truyền hình Nhân dân vừa ghi được.
Tại một trong số những địa điểm trung tâm thành phố Hà Nội.
Cả dãy nhà hàng bia hơi trên phố Tăng Bạt Hổ, quận Hoàn Kiếm bỗng trở nên vắng vẻ lạ thường.
Bàn ghế được kê rất ngay ngắn nhưng không có khách.
Nhân viên nhà hàng không có việc để làm, thậm chí nhiều nhân viên còn có thời gian để tán gẫu.
Hoặc nhà hàng nào có khách thì cũng chỉ là một hai nhóm nhỏ.
Đây là một trong số những vị khách thường xuyên cùng bạn đến thưởng thức những ly bia để trò chuyện tâm sự.
Nhưng hôm nay ông chỉ đi một mình.
Lúc nào cũng đông. Ừ, nhưng mà làm cái này căng quá là cho mọi người cũng coi như là người ta sợ uống bia vì sợ rằng là bị mất nhiều tiền quá. Trước khi chưa ra nghị định này thì quán rất là đông khách, không có chỗ ngồi ạ.
Sau khi ra nghị định này, quán còn vắng khách, ảnh hưởng tới rất nhiều tới doanh thu của nhà hàng.
Mặc dù nhiều nhà hàng còn dán cả thông báo như thế này, nhưng thực khách cũng không mấy mặn mà.
Cũng trong tình trạng tương tự, nhiều cửa hàng kinh doanh bia hơi ở ngã tư đường Lê Duẩn giao với phố Khâm Thiên.
Và các quận huyện trên địa bàn thành phố Hà Nội cũng có cảnh điều.
Hưu tương tự.
Dù nghị định mới chính thức đưa vào cuộc sống được một tuần, nhưng cũng đủ thấy sức răn đe.
Tất cả mọi người dân là đều là rất là hưởng ứng và rất phấn khởi.
Như tôi là con trai nhưng tôi cũng cương quyết là uống rượu là không nên lái xe.
Gia đình nhà tôi, con cháu, anh em là tôi cũng đều có nhắc nhở và mọi sự phải uống rượu là không lái xe.
Để không gây tai nạn cho mọi người và bản thân.
nghị định đã có hiệu lực thi hành từ ngày một tháng
Tháng 1 năm 2020 với chế tài nghiêm khắc đối với người điều khiển phương tiện tham gia giao thông có nồng độ cồn.
Thời điểm Tết Nguyên đán đang cận kề, việc hạn chế sử dụng rượu bia khi tham gia giao thông là cần thiết.
Vừa giảm chi phí cho bản thân, gia đình, vừa tránh được những rủi ro không đáng có do bia rượu gây ra.